Từ nhiều năm nay, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chủ trương chính sách chăm lo công tác cán bộ nữ.
Nhưng theo số liệu từ Ban Tổ chức Trung ương Đảng, trong nhiệm kỳ
Tỷ lệ cán bộ nữ tham gia cấp ủy nhìn chung chưa đạt yêu cầu đề ra tối thiểu là 15.
Và cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp là nữ cũng chỉ đạt mức từ 10% trở lên.
Để khắc phục mặt hạn chế này, nhiều nơi đang tập trung đào tạo cán bộ nữ để có nguồn bổ sung cho nhiệm kỳ tới.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Nam Định.
Vốn là một giáo viên mầm non dạy giỏi, năng nổ, tâm huyết với phong trào chung.
Năm 2015, chị Phạm Thị Thúy được bầu giữ chức Phó Bí thư Đảng ủy xã Yên Tiến.
Sau một thời gian ngắn, nhờ khẳng định được năng lực và uy tín trong công tác.
Chị tiếp tục được tín nhiệm bầu vào vị trí bí thư đảng ủy xã.
Ở vị trí đứng đầu cấp ủy, bằng sự kiên trì và sáng tạo.
Chị đã giúp địa phương tháo gỡ được những vấn đề khó.
Tồn tại đã lâu như bảo đảm quân số thực hiện nghĩa vụ quân sự hàng năm. Ban chấp hành Đảng bộ cũng đã hàng năm thì đều xây dựng cái nghị quyết chuyên đề về công tác tuyển gọi công dân lên đường nhập ngũ và triển khai tới các tổ chức chính trị xã hội, trong đó có những buổi mà ban tuyên giáo cùng với ban chỉ huy quân sự về dự họp tận tới các chi bộ để tuyên truyền triển khai. Đồng chí Bí thư đã cập nhật kịp thời và đã tổ chức thực hiện một cách đầy đủ nên là trong vài năm.
Gần đây thì anh em tôi luôn luôn hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ giao quân.
Chị Thúy là một trong số những cán bộ nữ trưởng thành nhờ chủ trương đào tạo cán bộ nữ.
Thông qua công việc cụ thể của huyện ủy Ý Yên.
Việc phát hiện nhân tố tích cực qua các phong trào, rồi giao việc để thử thách.
Đã giúp Ý Yên lựa chọn được những cán bộ nữ có năng lực.
Trong quá trình bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ ứng cử đối với cán bộ nữ.
Trong cái thời gian vừa qua.
Mà chúng tôi đánh giá thì các đồng chí cũng đảm bảo và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Và đó chính là hướng đi chủ đạo để Ý Yên có được đội ngũ cán bộ nữ.
Tham gia cấp ủy đủ số lượng và chất lượng theo yêu cầu đề ra trong nhiệm kỳ tới.
Trong thời gian tới thì chúng tôi xác định tiếp tục cần phải tăng cường hơn nữa.
Công tác quy hoạch, đào tạo bồi dưỡng và bố trí sử dụng cán bộ nữ.
Một cách có hiệu quả nhất.
Cũng như nhiều địa phương khác, số lượng cán bộ nữ tham gia cấp ủy.
Và làm cán bộ lãnh đạo, quản lý ở tỉnh Nam Định trong nhiệm kỳ hiện tại.
Chưa đạt tỷ lệ theo yêu cầu của Trung ương đặt ra.
Vì thế, việc cần làm trước mắt của Tỉnh ủy Nam Định là tập trung tạo nguồn cán bộ nữ.
Cho nhiệm kỳ tới để không lặp lại tình trạng thiếu hụt như thời gian qua.
Căn cứ cái tình hình thực tế của địa phương và đội ngũ cán bộ.
Thì tỉnh thì tiếp tục nghiên cứu xây dựng các cái quy chế, các cái chính sách, các cái quy định.
Về công tác cán bộ nữ cho nó phù hợp với quy định của Trung ương.
Cũng như là phù hợp với cái điều kiện thực tiễn của địa phương.
Làm thế nào đó thì tạo điều kiện để đội ngũ cán bộ nữ phát triển.
Tham gia tích cực vào tất cả các khâu trong các hệ thống bộ máy, trong hệ thống chính trị của mình.
Thế và làm sao để các đồng chí phát triển tốt nhất.
Phải thực hiện tốt cái việc xây dựng đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo quản lý các cấp, các ngành là nữ.
Đủ về số lượng, về chất lượng.
Đảm bảo tính kế thừa và có cái cơ cấu hợp lý ở các cấp.